Chở Nguyễn Đông Đức trú tại thành phố Huế trên xe máy xuất hiện trên tuyến quốc lộ 1A đoạn từ thị xã Hương Thủy đến huyện Phú Lộc.
Sau khi loanh quanh tại các khu vực ven đường có nhiều xe tải đang dừng nghỉ.
Hai đối tượng đã tiếp cận xe tải biển số 89 C.
Lợi dụng cửa không đóng, Đức lấy trộm một số tài sản đang để trong xe.
Tuy nhiên khi chưa kịp tẩu thoát, cả Phương và Đức bị lực lượng chức năng khống chế bắt giữ. Thời gian nửa đêm, em chở Đức đi tới về sau tôi Phú Lộc, về Phú Lộc và quay lại cái xăng lui cái gần tạnh lên.

vụ trộm tài sản chủ yếu là tiền và điện thoại di động của các lái xe đường dài